Còn tại tỉnh Đồng Nai, một nhóm đối tượng đánh bạc sát phạt nhau bằng hình thức.
Cào Tam, Bát Cửu vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng công an bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bài ăn tiền dưới hình thức.
Cào Tam Bát Cửu tại KP.8A, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ bài tay, một ca nhựa màu xanh và gần 50 triệu đồng.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.